Thưa quý vị, qua tin tố giác của người dân, vào trưa ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo đã kiểm tra và bắt quả tang 21 đối tượng đang tổ chức đá gà và đá gà ăn thua bằng tiền trên phần đất của Võ Thành Quốc trú tại xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, 28 cặp cửa, 21 điện thoại di động, 14 xe mô tô, 2 xe ô tô và hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Bước đầu Võ Thành Quốc khai nhận cho các đối tượng khác tổ chức đá gà để lấy tiền sâu, hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.